Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Yên Bái xuất hiện nhiều đối tượng xấu sử dụng thủ đoạn tạo một tài khoản trên các trang bán hàng online, nhắn tin cho nhiều người với nội dung khách hàng đã trúng thưởng với giá trị lớn.
Với lý do nhẹ dạ mà nhiều người đã bị các đối tượng xấu này lừa đảo với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng, có người lên đến hàng tỷ đồng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Yên Bái.
Với thủ đoạn trên, đối tượng Nguyễn Phương Toàn, sinh năm 1995, trú tại xã Điện Phong, huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, vừa bị công an tỉnh Yên Bái bắt giam và khởi tố vì hành vi lừa đảo, chiếm đoạt tài sản với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng. Tạo một tài khoản thông báo trên trang mua bán hàng của Shopee. Qua tài khoản này, tôi soạn tin nhắn có nội dung thông báo trúng thưởng.